Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên vẫn có mưa rào rải rác về đêm và sáng sớm.
Ban ngày thì giảm mưa nên nền nhiệt tăng nhẹ.
giao động từ 23 đến 34 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 12, khi mà chịu ảnh hưởng của áp cao lạnh lục địa.
Thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió rất mạnh.
Ngoài ra thì người dân cũng cần đề phòng ngập úng và sạt lở đất.
Do có mưa nên nền nhiệt cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là chỉ có mưa vài nơi.
Ngày nắng với mức nhiệt trưa chiều.
giao động là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó cũng từ ngày 12 thì mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh.
Đồng thời nền nhiệt lại giảm đôi chút.
Mưa rông dồn dập trong thời đoạn ngắn.
Nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa rải rác, tập trung hơn ở các tỉnh phía Bắc.
Sau đó từ khoảng ngày 13, do giải hội tụ có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Thì mưa cũng tăng hơn về cường độ.
Có thể xuất hiện mưa vừa mưa to.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt trên khu vực cũng không quá cao.
giao động từ 24 đến 34 độ.
Chỉ một vài nơi còn vượt ngưỡng 34 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong khoảng 2 ngày đầu.
Thì phổ biến là có mưa vài nơi.
Từ khoảng ngày 13 và ngày 14.
Thì mưa có xu hướng tăng hơn.
Tại khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Nam.
Cục bộ thì có mưa vừa và rông.
Với nhiệt độ cao nhất tại khu vực này.
Phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Tại vùng cao Tây Nguyên.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực này tiếp tục có mưa rải rác vào chiều tối.
Trong mưa rông.
Cần đề phòng có tố lốc cũng như là gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt tại đây.
Chưa có nhiều biến đổi.
Giao động trong khoảng là từ 20 đến 30 độ.
Đối với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới.
Tại đây cũng có mưa rông vào lúc chiều tối.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như là tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì trong khoảng.
Là từ 22 đến.
các khu vực có nguồn nở mạnh